Hơn 15 năm nay thì gần 500 hecta đất phục vụ du lịch tại khu du lịch biển Xuân Thành.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã bị hàng chục tổ chức cá nhân giữ đất rồi bỏ hoang.
Không triển khai thi công và ảnh hưởng lớn đến công tác kêu gọi đầu tư.
Cũng như là phát triển hạ tầng du lịch gây bức xúc trong dư luận.
Nằm ở vị trí đắc địa, có giá trị bậc nhất tại khu du lịch biển Xuân Thành.
Thế nhưng sau một thời gian được cấp phép đầu tư, khu đất vàng có diện tích 6 ha.
Được tỉnh Hà Tĩnh ưu ái cho công ty cổ phần Sông Ngư Sơn Giang Đình.
triển khai dự án xây dựng quần thể du lịch sinh thái Xuân Thành vẫn bị bỏ hoang.
Theo đại diện ban quản lý khu du lịch biển Xuân Thành.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân đã bàn giao mặt bằng sạch cho chủ đầu tư cách đây hơn 2 năm.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, tất cả các hạng mục dự án mới chỉ được thực hiện trên giấy tờ và ý tưởng. Bãi biển Xuân Thành nằm trong khu du lịch Xuân Thành là một cái khu du lịch có nhiều tiềm năng, đó là bãi biển sạch, nước trong.
Trắng và có nhiều loại thực phẩm hải sản tươi sống và có giá trị rất hấp dẫn với khách du lịch. Theo số liệu từ Ban Quản lý Khu du lịch biển Xuân Thành, đến thời điểm hiện nay.
Ngoài 4 dự án lớn được cấp phép đầu tư đang triển khai dở dang, chậm tiến độ.
Còn có 68 khu đất được Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cấp cho các tổ chức cá nhân từ năm hai nghìn mười.
Đến nay vẫn đang bị bỏ hoang.
Ảnh hưởng rất lớn đến môi trường đầu tư, diện mạo khu du lịch biển này. Cũng chủ trương là mời các nhà đầu tư lớn vào để mà triển khai xây dựng các cái nhà nghỉ khách sạn cho đảm bảo tương xứng với cái tiềm năng lợi thế của nó. Tuy nhiên là một số dự án đang còn triển khai rất chậm, nó ảnh hưởng đến cái thứ nhất là cái vấn đề.
Đến du lịch là coi như là không có những cái phòng nghỉ đảm bảo.
Qua tìm hiểu được biết, nguyên nhân dẫn đến tình trạng dự án nằm bất động.
Đất đai bị bỏ hoang là do những dễ dãi trong quá trình cấp phép đầu tư.
Gắn với việc cấp đất trước đây.
Ngoài ra, những thay đổi về chính sách đất đai, quy hoạch, năng lực của chủ đầu tư hạn chế.
Vô hình dung đã kìm hãm sự phát triển của khu du lịch đầy tiềm năng này.